Thông tin từ Công an tỉnh Lai Châu cho biết vào lúc 9 giờ ngày hôm nay 16 tháng 5, trên địa bàn xã Bum Tở, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Xảy ra vụ trọng án khiến một nạn nhân sinh năm 1994 tử vong, một nạn nhân sinh năm 1998 bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng xác định đối tượng gây án là Lường Văn Quân, sinh năm 1989, trú ở xã Bum Tở, huyện Mường Tè.
Sau khi dùng dao đâm khiến hai người thương vong, đối tượng Quân đã bỏ chạy bằng xe máy khỏi hiện trường.
Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Công an huyện Mường Tè đã bắt giữ Lường Văn Quân trong lúc đối tượng đang ẩn nấp tại khu 8, thị trấn Mường Tè.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Quân khai do mâu thuẫn ghen tuông nên đã dùng dao đâm vợ tử vong và em vợ bị thương khi vào can ngăn.
Vào ngày 15 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố bắt tạm giam đối với Võ.
Quang Phát, giám đốc và Bùi Tân Bình, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7603D thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư thương mại và dịch vụ Đông Hưng về tội giả mạo trong công tác.
Từ năm 2020 đến cuối năm 2022, khi một số tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có nhu cầu cải tạo xe cơ giới nhưng trên địa bàn tỉnh không có đơn vị đủ chức năng thực hiện việc lập hồ sơ thiết kế, thi công xe cơ giới cải tạo.
Nên những người này đã liên hệ với Võ.
Để bàn bạc, trao đổi thỏa thuận và thống nhất mua hồ sơ thiết kế thi công cải tạo xe khống với giá từ 6 triệu đồng đến 6 triệu 500 nghìn đồng một bộ hồ sơ.
Sau đó Võ Quang Phát đã thông đồng cấu kết với Đặng Minh Phong, Phó Giám đốc Công ty An Bình, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam để lập khống 16 bộ hồ sơ.

Quảng Ngãi phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra quy trình đăng kiểm và thu giữ một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Vận chuyển 50 kg pháo hoa nổ nhãn hiệu Trung Quốc qua biên giới, một đối tượng vừa bị đồn biên phòng Quảng Quang Long, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Vào tối ngày 14 tháng 5, tại khu vực mốc 901 thuộc xóm Bản Đâu, xã Thống Nhất, huyện Hạ Lan.
Đồn biên phòng Quang Long phát hiện và bắt giữ đối tượng Lương Thị Hưng, trú tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Đang vận chuyển 50 kg pháo hoa nổ nhãn hiệu Trung Quốc.
Đối tượng Hưng khai nhận được người Trung Quốc thuê vận chuyển số pháo trên về Việt Nam để tiêu thụ.
Đồn biên phòng Quang Long đang mở rộng điều tra vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ đội Biên phòng An Giang cho biết vào tối qua đã bắt được một phương tiện vận chuyển hơn 1,6 tấn đường nhãn hiệu Campuchia.
Phát hiện xe tải chạy từ tỉnh Kiên Giang về huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi, tăng vật thu giữ gồm 32 bao đường nhãn hiệu Campuchia, tổng trọng lượng khoảng 1,6 tấn.
Lợi dụng đêm tối thì tài xế đã bỏ trốn.
Đối tượng đi cùng bị bắt khai tên là Ngô Văn Trà, trú tại An Giang, và số đường trên các đối tượng mua từ Kiên Giang để về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, hàng giả nhưng gắn mác hàng hiệu.
Với giá bán lên tới hàng triệu đồng đang xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội, không ít người tiêu dùng vẫn bị sập bẫy.
Cụ thể là các đối tượng đã sử dụng các sàn thương mại điện tử, mạng xã hội làm nơi kinh doanh để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Sau đó thì mặc sức quảng cáo, thổi giá và bán các sản phẩm thời trang nhái nhãn hiệu nổi tiếng với mức giá trên trời cho người tiêu dùng.
Đây là thủ đoạn đang được các gian thương sử dụng nhằm đánh lừa một bộ phận người tiêu dùng thích sử dụng các loại thời trang hàng hiệu.
Nhưng giá lại rẻ hơn nhiều so với hàng chính hãng.
Chốt đơn bán hàng liên tục qua hình thức livestream, khẳng định các sản phẩm thời trang hàng hiệu của mình là chất lượng cùng với mức giá cao nhưng luôn rẻ hơn giá trên thị trường.
Người bán hàng này khiến người xem tin sái cổ với các chiêu trò quảng cáo của mình.
Tuy nhiên, khi bị đội quản lý thị trường số 11, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp cùng Cảnh sát Kinh tế Công an quận Hà Đông tiến hành kiểm tra bất ngờ.
Thì nguồn gốc số sản phẩm thời trang hàng hiệu mà người này quảng cáo trên mạng xã hội đã được hé lộ.